Theo bản tin sáng về tình hình dịch bệnh COVID-19 của Bộ Y tế, tính từ 18 h ngày 13 tháng 7 đến 6 h ngày 14 tháng 7.
Việt Nam có 909 ca mắc mới, bệnh nhân từ số 34.501 đến số 35.409, 4 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại tỉnh Bình Định.
Và 905 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn là nhiều nhất với 666 ca, Đồng Nai 80 ca, Khánh Hòa 44 ca.
Bến Tre 43 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 19 ca, Phú Yên 18 ca, Vĩnh Long 17 ca, Ninh Thuận và Tây Ninh đều 4 ca.
Kiên Giang, Huế, An Giang và Bắc Ninh đều 2 ca, Sóc Trăng và Bình Định đều 1 ca.
Trong đó 688 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.